Từ tháng 8 năm 2020, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh giao Bưu điện thành phố chủ trì phối hợp với Bảo hiểm xã hội thành phố và Ủy ban nhân dân các cấp.
Tiếp tục thực hiện chi trả lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội trong thời gian phòng chống dịch COVID-19.
Ngày 31 tháng 7, Bảo hiểm xã hội Tp Hcm đã có báo cáo phương án chi trả lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội.
Bắt đầu từ kỳ chi trả tháng 8 năm 2020.
Đối với việc chi trả bằng tiền mặt, bưu điện chi trả lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội không thu phí.
Tại nhà người hưởng từ 80 tuổi trở lên và người dưới 80 tuổi ốm đau, đi lại khó khăn, không tự đến.
Hoặc không ủy quyền cho người khác nhận lương hưu.
Trợ cấp bảo hiểm xã hội tại các cơ sở bưu điện, người bị bệnh mãn tính đang điều trị ngoại trú.
Đối với người hưởng còn lại, bưu điện phối hợp với Ủy ban Nhân dân phường, xã tổ chức ít nhất.
Tại phường xã, một điểm chi và thông báo người hưởng đến nhận tiền theo từng khung giờ phù hợp.
Không để tụ tập quá 30 người, mỗi người cách nhau 2 mét theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố.